Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhằm bảo đảm hỗ trợ y tế và lương thực thực phẩm cho người dân.
Tại tp hcm trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu.
Ubnd tp hcm chỉ đạo các đơn vị địa phương chuẩn bị đầy đủ hàng hóa đáp ứng nhu cầu tăng cao của người dân.
Trong thời gian tới, cấp phát đầy đủ thuốc hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân F tại nhà.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu kiểm tra và xử lý kiến nghị của người dân về việc hơn 90% người dân.
Tại khu vực 4/11 tổ 52 ấp Thới Tứ 2, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn chưa nhận được gói hỗ trợ nào.
Không liên hệ được các đường dây nóng, cán bộ phường yêu cầu người dân phải có chứng nhận tiêm vaccine mũi.
Một mới được nhận hỗ trợ. Bệnh viện Xuyên Á Hóc Môn bắt buộc người bệnh COVID-19 cam kết không sử dụng.
Bảo hiểm xã hội khi vào cấp cứu.
Đối với những vi phạm phòng chống dịch, Thủ tướng cũng vừa ký công điện yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ và Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tăng cường bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống cháy nổ và xử lý vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu quán triệt thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Về bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm, phòng chống cháy nổ và phòng chống dịch.
Covid 19. Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh thực hiện các kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian dịch bệnh, bảo đảm chủ động trong mọi tình huống.
Tăng cường phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, tập trung chấn áp tội phạm có tổ chức liên quan.
Đến tín dụng đen, tội phạm chống người thi hành công vụ, nhất là chống lại các lực lượng chức năng.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín, xử lý nghiêm các đối tượng lợi dụng chính sách phòng chống dịch covid mười chín.
Và việc quyên góp ủng hộ của nhân dân để trục lợi, các vi phạm liên quan đến sản xuất.
Kinh doanh trang thiết bị y tế, thuốc chữa bệnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kịp thời ra soát, phát hiện và xử lý nghiêm hành vi tung tin giả.
Xuyên tạc không đúng sự thật trên không gian mạng liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Công an, Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo lực lượng chức năng đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn, khuyến cáo các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với cơ sở khám chữa bệnh.
Khu cách ly tập trung, cơ sở sản xuất được sử dụng làm nơi cách ly.
Đặc biệt là phòng chống cháy nổ trong sản xuất, bảo quản, vận chuyển và sử dụng khí oxy phục vụ điều trị bệnh nhân.